Bệnh viện Phổi Trung ương mới đây đã đưa vào triển khai kỹ thuật nội soi phế quản siêu âm.
Đây là một trong những kỹ thuật nội soi phế quản tiên tiến nhất được áp dụng tại Nhật và nhiều quốc gia châu Âu.
Đây là kỹ thuật nội soi phế quản ống mềm nhưng được tích hợp hệ thống siêu âm để chẩn đoán u trung thất và tổn thương phổi ngoại vi.
Với kỹ thuật này giúp bác sĩ có thể chuẩn đoán bệnh chính xác với xâm nhập tối thiểu mà lại ít biến chứng.
Ít tai biến hơn so với các kỹ thuật khác như sinh thiết xuyên thành ngực.
Phẫu thuật chẩn đoán. Qua đó cũng phát hiện sớm những tổn thương ác tính hay ung thư phổi.
Điều này vô cùng quan trọng để việc điều trị ung thư cho người bệnh đạt được hiệu quả cao nhất.
Sẽ giúp cho chúng ta sẽ lấy được bệnh phẩm một cách chính xác nhất.
Nó xác định cho ta đấy chính là vị trí tổn thương.
Mình sẽ không lấy nhầm cái bệnh phẩm ở vị trí lành hay vị trí hoại tử.
Dẫn đến một cái chẩn đoán sai lầm cho người bệnh.
Thông qua cái việc hình ảnh nội soi mình nhìn thấy và cái hình ảnh siêu âm.
Mình cũng nhìn thấy đồng thời hai cái hình ảnh đấy một lúc.
Thì giúp cho chúng ta là không sinh thiết vào mạch máu lớn.
Thì dẫn đến là những cái tai biến nặng hầu như là không có.
Bệnh viện Phổi Trung ương là đơn vị đầu tiên trang bị và triển khai kỹ thuật tiên tiến này.
Bệnh viện cũng đang trình Bộ Y tế và Bảo hiểm y tế để được phê duyệt chi trả.
Giúp người bệnh được thụ hưởng những tiến bộ khoa học nhưng giảm được chi phí.